Bình tĩnh, vui tươi và lạc quan.
Đó là những gì mà các bác sĩ tại khoa cấp cứu của Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương 2.
Muốn gửi gắm đến đồng nghiệp của mình đang ở tuyến đầu chống dịch tại tâm dịch thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là nội dung đoạn clip ngắn các y bác sĩ quay vội trong lúc nghỉ trưa.
Dù ngay lúc này tại Hà Nội, họ vẫn luôn gánh trên vai trách nhiệm chăm sóc và chữa trị cho các bệnh nhân mắc Covid-19.
Đang có chiều hướng tăng cao hơn tuần trước.